Thời gian qua, dư luận còn chưa hết bàng hoàng về vụ việc của công ty VN Pharma.
Thì mới đây, Công an thành phố Hà Nội lại vừa phát hiện và bắt giữ một chủ doanh nghiệp buôn bán thuốc và thực phẩm chức năng điều trị ung thư giả.
Nhiều bệnh nhân ung thư đang không khỏi lo âu trước cơn bão thuốc giả như hiện nay.
Khi biết mình mắc căn bệnh ung thư thực quản, ông Triều và vợ quyết định bỏ công bỏ việc, chạy vại khắp nơi, cầm số tiền không phải nhiều nhặn gì lên Bệnh viện K Trung ương.
Với hy vọng có thể được chữa phần nào căn bệnh quái ác này.
Thế nhưng liên tục những thông tin về các vụ thuốc giả bị phát hiện khiến ông thực sự bất an. Cũng mong là cái ngành bộ từ Bộ Y tế trở xuống.
Cũng quan tâm đến cái thuốc men cho bệnh nhân, cho những người mà phải tiêu thụ cái đồng tiền, và đối với tôi ở nông dân ấy, mà phải mua bây giờ 5, 6, 7 triệu một lọ thuốc thì chắc chắn là chúng tôi cũng tương đối vất vả và khó khăn đấy.
Chúng tôi là nông dân.
Lương lậu không có, đấy, chỉ trông mong vào cái bảo hiểm thôi. Nếu mà phải ấy thì cũng là may ra thì được cái thuốc tốt của các bác sĩ người ta mách chỗ mua thì là tốt thôi.
Cũng giống như ông Triều, nhiều bệnh nhân đang điều trị ung thư đều có chung một tâm lý hoang mang lo lắng.
Đáng nói hơn khi mà loại thuốc Vidatox 30CH mà doanh nghiệp kia vừa bị bắt giữ là loại thuốc mà khá nhiều bệnh nhân ung thư có sử dụng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Thuốc Vidatox 30 CH lại chưa được cấp visa nhập khẩu vào Việt Nam.
Bản thân bệnh viện cũng mới chỉ lập đề tài nghiên cứu và gửi lên Bộ Y tế.
Các bác sĩ của Viện K cũng không kê đơn loại thuốc này cho bệnh nhân sử dụng.
Thế nhưng loại thuốc này lại có thể dễ dàng tìm mua trên mạng xã hội.
Mà theo nhiều người thì họ thậm chí còn có thể mua ở các hiệu thuốc bên ngoài bệnh viện K.
Ở trên tôi đấy có mấy người đấy, đúng cái thời gian mà thuốc giả thì nhà người ta có điều kiện.
Người ta mua thêm thực phẩm chức năng về uống, may mà còn đi xuống được kịp đấy.
Còn không xuống được kịp thì là nó còn bệnh nặng thêm.
Nhưng mà nhà cô hoàn cảnh nó không được như người ta cho nên cô không có tiền mua.
Em bức xúc lắm.
Họ bảo là những người người ta gần đất xa trời mà còn như thế này thì quá táng tận lương tâm là không thể nào chấp nhận được.
Hiện nay thì Vidatoc trên thị trường thì nó có hai loại.
Một loại thứ nhất là Vidatox Plus.
Thì đây là.
Đăng ký dưới dạng là thực phẩm chức năng.
Đây là đăng ký thực phẩm chức năng.
Thì theo cái hiểu biết của tôi thì đây là một cái loại mà thực phẩm chức năng mà thành phần chủ yếu là 33% cồn mà có chứa cái thành phần bọ cạp xanh.
Thì được đăng ký dưới dạng thực phẩm chức năng.
Thì cái này đã được lưu hành trên thị trường.
Cái loại thứ hai.
Đó là loại thuốc liên quan đến vấn đề điều trị.
Thì đối với cái lệnh này.
Thì chưa được.
Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Chính vì vậy mà.
Cái thuốc này.
Bệnh viện K.
Cũng không sử dụng.
Đến bao giờ thì vấn nạn thuốc ung thư giả sẽ được ngăn chặn?
Là câu hỏi mà bệnh nhân ung thư đang ngày ngày mong chờ sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Để họ có thêm động lực đấu tranh với căn bệnh.
Ung thư quái ác.